Thưa quý vị, liên quan đến vụ đối tượng đâm trọng thương thượng úy công an tại Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trần Trọng Gia Bảo, chú tỉnh Hà Tĩnh về tội giết người.
Trước đó, khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng.
Huyện Nghi Xuân đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Tuy nhiên, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã dùng kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu gây trọng thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng người dân tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mặc dù được các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh.
Nghệ An tận tình nỗ lực cứu chữa, đồng đội và người thân hết lòng chăm sóc.
Nhưng do bị thương quá nặng, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã hy sinh.
Vào sáng ngày hôm nay, Thượng úy Trần Hiếu đã được người thân, đồng đội đưa từ bệnh viện về quê nhà.
Tại thị trấn Tiên Điển, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Liên quan đến hành vi tham nhũng tiêu cực trong quá trình hoạt động cải tạo xe cơ giới.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Vào ngày hôm qua, 16 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố thêm 3 bị can.
Để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng gồm Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa, Lê Văn Hòa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí Thuận Khánh về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Hải.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, phụ trách chi nhánh Long Khánh 6002S.
Để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan chức năng đã tiến hành việc khám xét nơi làm việc và nơi ở của ba bị can để điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó vào tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố.
Bắt tạm giam ông Dương Việt Hồng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cho vay 110 triệu đồng thế nhưng lại thu lợi bất chính tới hơn 100 triệu đồng.
Hoàng Thị Thắm trú tại huyện Bình Xuyên vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối tháng 3 năm 2021 cho đến tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Thắm tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức thế chấp sổ lương, sổ trợ cấp hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với số tiền từ vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng, lãi suất từ 3 cho đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Trong đó, Thắm đã cho Nguyễn Văn Trường ở huyện Bình Xuyên vay hai khoản.
Tổng số tiền là 110 triệu đồng và thu lời bất chính hơn 100 triệu đồng.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm.
Ma túy số 1, Cảnh sát biển Việt Nam phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh Tây Bắc về khu vực cảng biển thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Và bắt giữ Nguyễn Phương Việt sinh năm 1991, trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Thu giữ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp do đối tượng này vận chuyển trái phép.
Ngày 15 tháng 11, tại khu vực lô 3, khu trung cư Hoàng Huy, xã An Đồng, huyện An Dương.
Khi đối tượng vừa nhận đơn hàng thì trinh sát các đơn vị lập tức khống chế bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang trong một bao gạo.
Tiến hành đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Phương Việt.
Nhận vận chuyển ma túy cho một đối tượng khác để lấy tiền công.
Hiện vụ án đang được các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, công an thành phố Hải Phòng cũng bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Đoàn Thị Hiền, Vũ Thị Thu Trang.
Huỳnh Quang Hạnh, Lưu Thiếu Nghiệp, Trương Trị Sinh.
Về hành vi vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật gồm 417,79 gam heroin, 1,19 gam methamphetamine.
Hơn 519 triệu đồng và 800 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Quảng Bình, Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Bố Trạch.
bắt quả tàng đối tượng lê văn sơn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba

Lê Viết Dũng sinh năm 1989 về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 15 tháng 11, tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch.
Tổ công tác phát hiện Lê Văn Sơn tàng trữ ba gói ni lông màu xanh.
Bên trong chứa 471 viên nén.
Sơn khai nhận mua số ma túy trên của Lê Viết Dũng.
Cùng ngày, lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Viết Dũng.
Thu giữ ba viên nén màu hồng.
Dũng khai đó là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cất để sử dụng.
Thưa quý vị, tỉnh Hưng Yên nằm trong vùng kinh tế trọng điểm các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Và được đánh giá là địa bàn không phức tạp về tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Song lại nằm trong vùng phụ cận thuộc tuyến Đông Bắc và Tây Bắc.
Là những địa bàn trọng điểm về ma túy, thế nên tiềm ẩn yếu tố phức tạp.
Với quyết tâm không để Hưng Yên trở thành điểm trung chuyển.
Đối với mặt hàng này, công an tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ nhiều đối tượng với nhiều tăng vật có liên quan, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn.
10 bánh heroin được hai đối tượng là Hà Văn Hành, sinh năm 1900.
Trú tại Sơn La và Lý Văn Niệm, sinh năm 1985, trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Vận chuyển về địa bàn thành phố Hưng Yên để mang đi tiêu thụ.
Qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hưng Yên đã phát hiện hai đối tượng này.
Vận chuyển một bao tải dứa với các dấu hiệu khả nghi.
Ngay lập tức, các đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật.

Thiết với nhau như là người trong gia đình, họ hàng sẽ tạo thành đường dây khép.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hưng yên đã bắt giữ bốn đối tượng là lê văn hùng
lý thị nguyệt trung ngọc xoái và trần kim anh với tội mua bán tàng trữ cháy phép chất ma túy

Và 225 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.
Ma túy tổng hợp đang tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Nhiều loại chất gây nghiện, chất hướng thần mới xuất hiện.
Đặc biệt trong vụ án mà phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hưng Yên mới triệt phá.
Có phát hiện loại ma túy được gọi là nước vui.
Ma túy tổng hợp ketamin, dân chơi thường gọi là ke tuyết, ke đá đường, ke kim tuyến.
Đây là những loại ma túy mà giới trẻ đang rất.
Ưa chuộng, tuy nhiên mức độ nguy hại đến sức khỏe khó có thể đánh giá được.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hưng Yên.
đã bắt giữ năm trăm ba mươi tám vụ sáu trăm năm mươi năm đối tượng về ma túy
68 vụ, 655 đối tượng về.
cỏ mỹ và nhiều vật chứng liên quan

Túy tổng hợp, thuốc phiện, cỏ Mỹ và nhiều vật chứng liên quan. Theo đánh giá, hoạt động của tội phạm và tệ nạn ma túy tuy được kiềm chế nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Với vai trò là cơ quan tham mưu phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy chúng tôi luôn xác định.
Đây là nhóm đối tượng cần tập trung nhận diện.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Xây dựng các phương án đấu tranh phù hợp với điều kiện thực tế, đẩy mạnh.
Công tác nắm tình hình địa bàn ngay từ cơ sở.
Bên cạnh đó, chú trọng công tác tuyên truyền nâng cao ý thức người dân.
Về công tác phòng chống ma túy, vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm.
Các đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy lợi dụng triệt để mọi mánh khóe.
Để có thể đưa hàng ra thị trường.
Làm cho cuộc chiến chống tội phạm này ngày càng trở nên khó khăn, phức tạp và quyết liệt hơn.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên không khoan nhượng với tội phạm.
Không để Hưng Yên trở thành điểm trung chuyển.
Góp phần đem lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tại Quảng Nam, do mưa lớn dài ngày.
Một số nơi ở ba huyện miền núi Phước Sơn, Bắc Trà My và Nam Trà My.
Đã bị sạt lở nghiêm trọng, gây chia cắt nhiều khu vực.
Mưa lớn đã làm sạt lở nhiều điểm trên đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 14E.
Qua địa bàn huyện miền núi Phước Sơn.
Lực lượng công an đã cho dừng phương tiện lưu thông từ huyện Hiệp Đức lên Phước Sơn.
Để khắc phục các sự cố sạt lở, cấm phương tiện qua lại các khu vực nguy cơ cao.
Thống kê toàn huyện Nam Trà My xuất hiện hơn 15 điểm sạt lở lớn.
Với khối lượng hơn 12 mét khối đất đá đổ xuống các trục đường giao thông.
Hơn 200 mét mặt đường bị sói lở đứt gãy.
Hiện mưa lũ trên địa bàn Nam Trà My vẫn còn diễn biến xấu.
Khiến nhiều tuyến giao thông tiếp tục xuất hiện sạt lở.
Còn tại huyện Bắc Trà My có 19 vị trí sạt lở.
Mưa lớn đã làm bồi lấp 1,5 hectare ruộng, sập một cầu đi thôn, hai mố cầu hư hỏng nặng.
Huyện Bắc Trà My cũng đã triển khai các phương án sơ tán.
Tại 27 vị trí nguy cơ sạt lở rất cao, 53 vị trí nguy cơ cao.
Ra soát tại 22 vị trí có khả năng nước dâng cao gây ngập.
Hiện mưa lớn vẫn tiếp tục diễn ra tại Quảng Nam, nguy cơ sạt lở sẽ tiếp diễn.
Hiện tại ở Thừa Thiên Huế, lũ trên các sông đang rút, mưa tạm ngớt.
Các ngành chức năng đang nhanh chóng giải quyết tình trạng điện sinh hoạt cho người dân.
Và dọn rác thải bị ứ động tại các khu dân cư.
Toàn tỉnh có 17.345 nhà dân bị ngập, một người chết, hai người mất tích, hai người bị thương.
Các địa phương đã sơ tán 3.968 hộ dân.
Với 10.800 nhân khẩu.
Riêng toàn thành phố Huế có 85% tuyến đường của 36 phường xã bị ngập.
Để đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Ủy ban nhân dân các phường xã trên địa bàn thành phố Huế đã huy động lực lượng.
Cùng ra quân tổng dọn vệ sinh tại tuyến đường và trụ sở cơ quan đơn vị.
Với phương châm nước rút đến đâu, dọn dẹp đến đó.
Điện lực thành phố của Thừa Thiên Huế, đơn vị thông tin hiện công tác kiểm tra.
Và khôi phục lưới điện đang được triển khai.
Đến thời điểm này còn khoảng 8.000 khách hàng mất điện, tỷ lệ 2,4% tổng khách hàng.
Ngành điện cũng đã có phương án đảm bảo nguồn điện, ưu tiên cho các cơ quan.
Chỉ đạo, chỉ huy, dự báo, cảnh báo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Cứu hộ, cơ sở y tế, bệnh viện, nhà máy cấp nước sinh hoạt.
Tại tỉnh Bình Định những ngày gần đây do mưa lớn kéo dài nên ở một số địa phương.
Huyện Tuy Phước đã xuất hiện tình trạng ngập lụt cục bộ, nhất là ở các bờ tràn.
Vùng trũng. Để chủ động phòng ngừa thiên tai, chính quyền địa phương và lực lượng công an.
Đã chủ động triển khai các biện pháp cần thiết để ngăn ngừa đến mức thấp nhất hậu quả đáng tiếc.
Tại xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, thời điểm hiện tại nước đã bắt đầu ngập gần nửa bánh xe.
Tại bờ tràn một số thôn như Mỹ Cang, Lộc Thượng, Xuân Phương, Dương Thiện, Vinh Quang 1.
Công an xã tăng cường tuyên truyền nhắc nhở bà con nhân dân địa phương hạn chế qua lại bờ tràn.
Khi nước đang chảy xiết, tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc, đồng thời bố trí công an viên.
Liên tục có mặt tại các địa điểm trên, chuẩn bị phương tiện, trang thiết bị cần thiết.
Để làm công tác cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xấu xảy ra.
đồng thời bố trí công an viên liên tục có mặt tại các địa điểm trên chuẩn bị phương tiện trang thiết bị cần thiết bị cần thiết bị gây ảnh hưởng đến tính mạng cũng như là tài sản thiệt hại của nhân dân
Trong công tác phòng chống lụt bão thì lực lượng công xã đã sẵn sàng là lực lượng áo phao cũng như là phao cứu sinh.
Khi bà con nhân dân mà có vấn đề về lụt bão mà xảy ra thì kịp thời ứng cứu và cứu hộ cứu nạn.
Theo người dân ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định thì năm nay nước lũ về muộn so với những năm trước đó.
Tại một số bờ tràn vẫn có thể qua lại được, song nếu không ước lượng được mực nước thì rất nguy hiểm, rất dễ đi lệch vào vùng nước sâu và bị cuốn trôi.
Vào khuya ngày 15 tháng 11, Công an xã Phước Hiệp và dân quân tự vệ địa phương đã cứu được hai người bị nước cuốn khi qua bờ tràn sông Chanh thuộc thôn Giang Nam, xã Phước Hiệp. Thôn đã có cái chủ động là xây dựng kế hoạch và triển khai cho vận động nhân dân, đặc biệt là những cái vùng mà.
Có nguy cơ coi như là lũ bão ảnh hưởng trực tiếp đến các.
Hộ dân đã có kế hoạch di dời.
Rồi liên quan đến các cái hệ thống giao thông thì nói chung là đặc biệt là cái địa bàn Lộc Thượng là một cái vùng trũng, cho nên thì những cái bờ tràn, những cái vùng mà coi như thường xuyên bị ngập thì phối hợp với lực lượng công an xã và có cái kế hoạch là chốt chặn khi mà coi như là lũ lớn.
từ sáng hai mươi bảy tháng mười một
Nhiều trường học ở địa bàn huyện Tuy Phước đã cho học sinh nghỉ để phòng ngừa nguy cơ tai nạn do mưa lũ.
Lực lượng công an vẫn tiếp tục hỗ trợ người dân qua lại vùng ngập lụt an toàn bằng các phương tiện xe cơ giới, đồng thời sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xấu xảy ra.
Tiếp tục với những thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn huyện Nam Sách của tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến hai vợ chồng lớn tuổi tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ 55 phút ngày 17 tháng 11, ngôi nhà.
Kết hợp kinh doanh tạp hóa trên đường Nguyễn Trãi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách đã xảy ra cháy.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hải Dương đã huy động 3 xe chữa cháy, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 2 giờ 35 phút, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt được đám cháy.
Thời điểm xảy cháy trong nhà có 5 người, vụ cháy đã khiến hai người bị ngạt khói và tử vong tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được xác định là do chập điện.
Qua 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt trên 69 năm tù cho 33 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 10 năm 2022 tại khu vực phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 23 tháng 10 năm hai nghìn.
2022, nhóm của Nguyễn Hữu Lộc và nhóm của Lê Anh Hào đã mang theo nhiều hung khí nguy hiểm tụ tập đánh nhau.
Tại khu dân cư Minh Linh thuộc phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Ngay sau đó, công an thành phố Vĩnh Long đã triển khai lực lượng truy bắt, bắt giữ 33 đối tượng liên quan.
Tạm giữ nhiều hung khí nguy hiểm, nhiều vỏ đạn, một khẩu súng quân dụng.
Quá trình truy bắt, một số đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Vĩnh Long đã ra quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Lộc 2 năm tù, Lê Anh Hào 2 năm 3 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên 3 năm 3 tháng tù giam đến án treo cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang điều tra vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, tỉnh Thái Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án đó thì có một đối tượng là người bị nghi thực hiện tội phạm hiện không rõ đang ở đâu.
Cần tổ chức truy tìm để phục vụ cho công tác điều tra vụ án hình sự.
Họ tên Đường Trung Trực, giới tính nam, sinh ngày 23 tháng 8 năm 1999, quê quán An Hiệp, Châu Thành, Đồng Tháp.
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không, nghề nghiệp lao động tự do.
Số thẻ căn cước công dân 087099007742 cấp ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Nơi cấp Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Nơi thường trú.
Tổ 13, ấp Tân Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 2 cm trên sau mép phải.
Ai biết thông tin về đối tượng Đường Trung Trực thì báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
địa chỉ phường phương lâm thành phố hòa bình tỉnh hòa bình số điện thoại sáu mươi chín hai nghìn bảy trăm linh chín một trăm mười sáu
hoặc số điện thoại chín trăm tám mươi bốn sáu trăm bảy mươi một trăm mười bốn
Gặp điều tra viên Nguyễn Hữu Khiêm hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp giải quyết.